Chiều nay, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ nghi phạm gây ra vụ cướp tại một tiệm vàng trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh.
Vào lúc 12 rưỡi trưa nay, một người khoảng 30 tuổi đi xe máy đến tiệm vàng Sơn Trang ở đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Dùng búa đập vỡ tủ kính, lấy một lắc vàng rồi tẩu thoát theo hướng Xô Viết Nghệ Tĩnh đi cầu Kinh Thanh Đa, quận Bình Thạnh.
Qua điều tra và trích xuất hình ảnh từ camera, công an xác định chỉ có một nghi phạm thực hiện vụ cướp.
Hiện vẫn chưa rõ số lượng tài sản bị cướp.
Cho đến 17 giờ cùng ngày, một nguồn tin từ Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận nghi phạm gây ra vụ cướp táo tợn này đã bị bắt giữ.